Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, một vụ cướp tiệm vàng táo tợn có vũ khí vừa xảy ra ở chợ Đông Ba, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an Thừa Thiên Huế đã bắt giữ được đối tượng, bảo đảm an toàn cho người dân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, một đối tượng sử dụng súng AK bất ngờ xông vào hai tiệm vàng Hoàng Đức và Thái Lợi.
Nổ súng chỉ thiên uy hiếp chủ tiệm vàng rồi cướp vàng, sau đó đối tượng đem số vàng này vứt ra phía vỉa hè rồi đi bộ đến khu vực cầu Gia Hội.
Ngay khi nhận được tin báo, đồng chí giám đốc công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo các lực lượng chức năng công an tỉnh, công an thành phố Huế nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, khoanh vùng và ngăn không để cho người dân di chuyển vào hiện trường.
Do đây là khu vực trung tâm thành phố Huế, đông người dân, để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng công an đã tìm cách hướng đối tượng di chuyển đến nhà lục giác, công viên Trịnh Công Sơn.
Lúc này đối tượng có biểu hiện kích động muốn tự vẫn. Đại tá Đặng Ngọc Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh và chỉ huy cán bộ phòng cảnh sát hình sự đã trực tiếp tiếp cận, trò chuyện, động viên và thuyết phục.
Sau đó đối tượng đã giao nộp vũ khí. Bước đầu xác định đối tượng tên là Ngô Văn Quốc, sinh năm 1984, trú tại thị xã Hương.
Thủy, Thừa Thiên Huế. Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ việc để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cướp giật chiếc xe máy của cụ ông 69 tuổi hành nghề xe ôm, đối tượng Nguyễn Đình Toàn, 30 tuổi, trú tại xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vì cần tiền mua ma túy sử dụng cho nên vào sáng ngày 1 tháng 7.
Toàn đi bộ đến chợ huyện Cư Rút tìm người dân sơ hở để chiếm đoạt tài sản.
Khi thấy ông Nguyễn Văn Hiền, 69 tuổi, trú tại xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, hành nghề xe ôm đang đứng chở khách.
Toàn đến thuê trở về hướng phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột với giá 100.000 đồng.
Đi đến đoạn đường vắng, trời mưa trơn trượt, xung quanh không có nhà dân, Toàn yêu cầu điều khiển xe giúp thì ông Hiền đồng ý.
Tuy nhiên trong lúc ông Hiền đang xuống xe thì Toàn liền rồ ga bỏ chạy.
Sau đó Toàn đã bán chiếc xe máy lấy tiền tiêu xài và di chuyển về tỉnh Bình Dương.
Tại đây, để tránh bị công an phát hiện truy lùng, đối tượng đã tự nguyện xin đi cai nghiện tập trung.
Tuy nhiên cho đến ngày 28 tháng 7, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ được Toàn khi đang cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bình Dương.
Trong khi đó tại Đồng Nai, một người lái xe ôm công nghệ đã dũng cảm truy bắt đối tượng cướp giật tài sản của người đi đường và giao nộp cho cơ quan công an.
Vụ việc xảy ra tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và người lái xe ôm công nghệ dũng cảm này chính là anh Văn Hoàng Tuấn, 40 tuổi, quê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đây là hành động đẹp rất đáng được biểu dương và có ý nghĩa lớn trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước đó, chiều tối ngày 27 tháng 7, tại tổ 20, khu phố 6, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chị Bùi Thị Nhi, 28 tuổi, quê tại thành phố Cần Thơ, đang ngồi trên xe máy.
Tay phải cầm chiếc điện thoại di động thì bị đối tượng là Đinh Viết Vũ, 30 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Điều khiển xe gắn máy áp sát giật chiếc điện thoại trên tay.
Bất ngờ, hoảng loạn, chị Nhi chi hô thì được anh Văn Hoàng Tuấn, 40 tuổi, quê tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là người chạy xe ôm công nghệ gần đó đã truy đuổi theo và cùng người dân khống chế bắt giữ tên cướp, giao cho công an cùng tang vật xử lý.
Lúc đầu là em đến khu công nghiệp Long Bình thì em thấy chị đang ngồi bấm điện thoại.
Em với bịt khẩu trang rồi che biển số lại, em áp sát chị rồi em giật rồi em chạy.
Cướp xong, lúc em giật xong thì bị người dân bao vây bắt lại rồi giải em lên công an.
Là tôi là anh em mà đang ngồi chờ khách thì thấy sự việc giật điện thoại của bị hại kế bên.
Thì tôi với anh em anh Vũ có thể dí theo.
Và hiệp sức với bà con cô bác bắt được.
Nghi can nó đem về phường Long Bình. Với chị Nhi, sự việc xảy ra ngày hôm ấy, đến nay chị vẫn còn hoảng sợ.
Tuy nhiên, chị rất biết ơn người chạy xe công nghệ dũng cảm đã giúp đỡ chị trong lúc hiểm nguy.
Em đang đậu xe thì em lấy điện thoại ra, em mở điện thoại lên, chuẩn bị gọi điện thoại thì có một anh ở từ phía sau tới và giật luôn.
Hành động nó quá nhiệt tình.
Đuổi theo tên cướp không sợ nguy hiểm.
Như vậy để bắt được tên cướp, trả lại tài sản cho em.
Với các cái hành động mà dũng cảm trong cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Không riêng gì đối với cái anh lái xe Grab mà vừa thực hiện cái hành động bắt giữ cái đối tượng cướp giật tài sản giao cho cơ quan công an.
Với bất cứ người dân nào thì công an cũng luôn luôn là mong rằng mọi người dân đều nêu cao cái tinh thần trách nhiệm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với cái tinh thần và hành động vừa rồi của anh lái xe Grab thì công an phường Long Bình sẽ làm đề xuất báo cáo biểu dương khen thưởng cho cái hành động dũng cảm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Với đặc thù công việc, thường xuyên có mặt trên các tuyến đường cả ban ngày lẫn ban đêm, anh Văn Hoàng Tuấn đã có hành động dũng cảm, tham gia bắt giữ thành công đối tượng cướp giật trên địa bàn, đã thực sự là tấm gương tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực
Và bất cập là vị trí lắp đặt giữa con lương nên khoảng cách rất gần với các làn xe ô tô.
Đáng nói hơn, mặc dù các bản này đã hiện hữu ở đây từ hàng chục ngày qua, nhưng ngành chức năng thuộc Ủy ban Nhân dân quận Tân Bình vẫn không biết có sự việc trên.
Chỉ khi chúng tôi phản ánh lên Ủy ban nhân dân quận để có hướng giải quyết thì bộ phận chuyên trách mới nắm bắt thông tin.

Cái phản ảnh của báo. Sau đó thì về phía lãnh đạo phòng thì chúng tôi cũng có mời cái chủ của công ty, chủ quản về cái đèn led đó đó cho lên làm việc. Thì công ty nó cũng có cái thừa nhận là cái việc mà quảng cáo thì nó cũng không có thông qua cái nội dung quảng cáo cho sản phẩm. Thứ hai nữa là cái ánh sáng đèn led đó nó có ảnh hưởng, thì chúng tôi cũng có đề nghị là công ty nó có cái cam kết sẽ điều chỉnh lại.
Theo thông tư 19 năm 2013 của Bộ Xây dựng, hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2013.
Đối với quảng cáo trên tuyến đường đô thị, vị trí tính từ mép đường đến cạnh đường gần nhất của biển quảng cáo phải tối thiểu là 5 mét.
Khoảng cách lắp đặt giữa các bản trên cùng một tuyến đường phải đảm bảo tối thiểu là 100 mét.
Và theo khoảng 4 điều 34 Luật quảng cáo năm 2012 quy định, biển hiệu không được che chắn không gian thoát hiểm, cứu hỏa.
Không được lấn ra vỉa hè, lòng đường, ảnh hưởng đến giao thông công cộng.
Nếu vi phạm hai trong các hành vi sau đây sẽ bị phạt từ 15 đến 20 triệu đồng.
Đối với trường hợp treo dựng đặt gắn biển hiệu che chắn không gian thoát hiểm cứu hỏa.
Treo dựng đặt gắn biển hiệu lấn ra vỉa hè lòng đường, ảnh hưởng đến giao thông công cộng.
Và treo dựng đặt gắn biển hiệu làm mất mỹ quan.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 31 tháng 7, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp.
Và tạm giữ vợ chồng Hoàng Thế Vũ sinh năm 1994 và Đoàn Diệu Linh sinh năm 1996 về hành vi hành hạ người khác.
Trước đó, Công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội tiếp nhận tin báo từ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Về việc có một trường hợp bệnh nhân là cháu bé nhập viện trong tình trạng tím tái, ly bì và sốt cao.
Nghi bị ngược đãi hành hạ.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ vào ngày 21 tháng 7.
Qua mạng xã hội, mẹ cháu bé thuê Đoàn Diệu Linh trông cháu với giá 3 triệu đồng một tháng.
Tại ngõ 198 xã Đàn, phường Phương Liên, quận Đống Đa để đi làm công nhân tại Bắc Giang.
Trong quá trình trông cháu bé do cháu bị sốt và quấy khóc nên Linh và Hoàng Thế Vũ là chồng của Linh.
Đã dùng dây sạc điện thoại buộc chân, đánh đập và dùng băng dính bịt miệng cháu bé.
Đến ngày 26 tháng 7, thấy cháu bé mệt mỏi khó thở, Vũ và Linh đã đưa cháu đến Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Thông tin từ Công an tỉnh Yên Bái cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng đội tuần tra kiểm soát giao thông.
Đường bộ cao tốc số 1, Cục Cảnh sát Giao thông bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển.
Trái phép chất ma túy trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Vào khoảng 9 h 30 phút ngày 26 tháng 7, thông qua hệ thống giám sát, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 20A 54398 di chuyển vào cao tốc theo hướng Lào Cai đi Hà Nội.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn. Tổ tuần tra nhanh chóng theo dõi và áp sát đối tượng cùng chiếc ô tô.
Và thực hiện kiểm tra hành chính trên người và phương tiện, đối tượng có thái độ chống đối.
Có biểu hiện đã sử dụng ma túy nên cảnh sát buộc phải không chế tại chỗ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô, cảnh sát tìm thấy bên trong có một bao tải chứa 9 bánh heroin và 30 túi hồng phiến.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, đối tượng khai nhận tên là Dương Quang Đại, chú tại tỉnh Thái Nguyên.
Theo lời khai ban đầu của Đại, đối tượng nhận vận chuyển thuê về Thái Nguyên với tiền công 10 triệu đồng một bánh.
Từ lời khai của Đại, lực lượng công an đã tiếp tục phối hợp bắt giữ thêm hai đối tượng đang chở.
Ở khu vực trạm dừng nghỉ km 117 theo chiều Hà Nội đi Lào Cai và thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Hơn 21 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt hai bị cáo.
Nguyễn Tiến Dũng và Lê Thị Thùy Linh về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 15 tháng.
Hai năm 2022, Dũng đưa cho Linh cất giữ một bịch ma túy đá có trọng lượng trên 1,3 gram.
Với mục đích là để Dũng sử dụng. Sau đó Dũng bị lực lượng công an tỉnh Kiên Giang kiểm tra phát hiện.
Và bắt quả tăng Dũng đang tàng trữ trái phép chất ma túy. Cơ quan công an thu giữ trong xe mô tô do Dũng điều khiển.
Có một bịch ma túy đá trọng lượng gần 100 gram. Biết không thoát tội, Linh cũng đến công an đầu thú.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tự nguyện giao nộp một bịch ma túy do Dũng nhờ cất giữ.
Dũng thừa nhận số ma túy bị công an bắt giữ được Dũng mua ở tp hcm với giá 27 triệu đồng về để sử dụng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Nguyễn Tiến Dũng 20 năm tù, Lê Thị Thùy Linh.